Thưa quý vị, cách đây nửa thế kỷ, dưới sự lãnh đạo của Đảng, quân và dân ta đã chiến đấu anh dũng.
Đánh bại cuộc tập kích đường không chiến lược bằng máy bay B-52 của đế quốc Mỹ trên bầu trời miền Bắc.
Làm nên chiến thắng Hà Nội, Điện Biên Phủ trên không, gây sửng sốt cho nước Mỹ và làm chấn động dư luận thế giới.
Một loạt câu hỏi được đặt ra, nguyên nhân gì, sức mạnh nào mà một đất nước với tiềm lực kinh tế.
Cũng như quân sự kém rất xa nước Mỹ, chỉ với pháo phòng không MiG-21 và tên lửa SAM-2.
Lại có thể bắn rơi hàng loạt máy bay B-52, niềm tự hào của nền công nghiệp Mỹ.
Tượng đài Khâm Thiên, một chứng tích ghi dấu về sự khốc liệt của chiến dịch B-52 do Mỹ gây ra.
Đêm ngày 26 tháng 12 năm 1972, B-52 giải thảm đã khiến gần 600 người dân vô tội chết và bị thương.
Phá hủy hơn 500 ngôi nhà và làm hư hỏng 1.200 ngôi nhà khác.
Cái năm mà bị tai nạn ấy.
Cô vừa tròn 15 tuổi thì nhà cô là bị là bà nội cô, mẹ cô và một đứa cháu con anh trai của cô là chết ngay cái lúc đấy ở Khâm Thiên.
Ở ngõ Hồ Cây Sữa. Cho nên là ngày nay có 50 năm về đây, các cô cũng không bao giờ quên đi vào một cái đau đớn.
Của tất cả người dân nói chung và của phố Khâm Thiên nói riêng, và trong đấy có gia đình cô.
Trong 12 ngày, Mỹ đã thả hơn.
36.000 tấn bom với mục tiêu đánh phá hủy diệt tiềm lực kinh tế quốc phòng của miền Bắc.
Trước hết là tàn phá Hà Nội, thành phố Cảng Hải Phòng, khu gang thép Thái Nguyên, hạn chế tối đa sự chi viện của miền Bắc cho cách mạng miền Nam.
Ép buộc ta phải chấp nhận ký Hiệp định Paris theo các điều khoản sửa đổi của chúng.
Họ đã đưa B-52 và huy động một cái lực lượng rất lớn để nhằm là giành chiến thắng trong cái cuộc đối đầu này.
Thế nhưng mà bằng cái sức lực của chúng ta thì chúng ta đã, như ta đã biết, tức là cái ván cờ đó là ngược lại.
Cuối năm 1967, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã khẳng định sớm muộn rồi đế quốc Mỹ cũng đưa B-52 ra đánh Hà Nội.
Rồi có thua nó mới chịu thua.
Phải dự kiến trước tình huống càng sớm càng tốt để có thời gian mà suy nghĩ, chuẩn bị.
Ở Việt Nam, Mỹ nhất định thua.
Nhưng nó chỉ chịu thua sau khi thua.
Trên bầu trời Hà Nội. Chiến thắng Điện Biên Phủ trên không để lại nhiều bài học đối với sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Đặc biệt là dự báo chiến lược, không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Từ năm 67, phi đội bay đêm đã được thành lập.
Và suốt 5 năm đó, những phi công bay đêm là không tham gia đánh ngày.
Nghĩa là giữ lực lượng để cho chuẩn bị cho đánh đêm.
Tập cất cánh ở sân bay ngắn hẹp, rồi tập cất cánh bằng tên lửa bổ trợ.
Nghĩa là chúng ta nhìn trước được như vậy.
Và chúng ta chuẩn bị lực lượng được như thế.
Từ hội nghị công an toàn quốc năm 1975.
Sang năm 72 thì Bộ Công an đã triển khai nó rất là đồng bộ các phương án.
Cho nên chúng ta đã giành được cái sự chủ động.
Và cái thắng lợi của chúng ta trong bảo vệ an ninh trật tự.
Đó là một sự cộng hưởng đóng góp rất quan trọng vào cái thắng lợi chung.
Và đấy là những cái lý do mà dẫn tới việc nó phải quay trở lại bàn đàm phán.
Từ bỏ cái ý định.
Dùng không quân để giải quyết vấn đề chiến tranh ở Việt Nam.
Sau 12 ngày đêm chiến đấu, chúng ta đã bắn rơi 81 máy bay các loại.
Trong đó có 34 máy bay B-52.
Bị thiệt hại nặng nề, Mỹ buộc phải kết thúc chiến dịch tập kích đường không.
Tiếp tục ngồi vào bàn đàm phán và ký kết hiệp định hòa bình về Việt Nam.
Cái điểm then chốt của để chúng ta đánh được.

Đó là xây dựng được ý chí quyết tâm xây dựng.
Bản lĩnh của người chiến sĩ cũng như là bản lĩnh của cả dân tộc chúng ta.
Để làm sao tạo nên một sức mạnh tổng hợp to lớn nhất.
Và trí tuệ nữa, đặc biệt là cái khâu sáng tạo trong cách đánh của chúng ta.
50 năm đã trôi qua, tinh thần, khí thế của chiến thắng Hà Nội.
Điện Biên Phủ trên không vẫn còn vang vọng.
Mãi là bản anh hùng ca hào hùng về ý chí, bản lĩnh, trí tuệ của con người Việt Nam.
Một lần nữa chứng minh chân lý giản dị.
Không quân đội nào, không khí giới nào có thể đánh ngã được tinh thần hy sinh.
Của toàn thể một dân tộc, như Chủ tịch Hồ Chí Minh đã từng nói.